Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang cho biết, đơn vị đã khởi tố bị can, bắt giam 4 tháng đối với Đỗ Văn Năm, 66 tuổi, trú tại xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội danh giết người.
Bị hại trong vụ án là Nguyễn Văn Điểm, 42 tuổi, trú cùng địa phương, là cháu rể của Đỗ Văn Năm.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, nhiều người dân phát hiện một số phần thi thể dưới suối nên đã trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Giang vào cuộc điều tra, xác định nạn nhân là Nguyễn Văn Điểm.
Vào ngày 28 tháng 9, Công an tỉnh Bắc Giang đã xác định được nghi phạm là Đỗ Văn Năm.
Tại cơ quan điều tra, Năm khai nhận vào đêm 20 tháng 9, trong lúc uống rượu, hai chú cháu xảy ra mâu thuẫn, bị hại Điểm đòi đập bàn thờ của gia đình Năm.
Mất tự chủ, Năm đã dùng búa đánh vào đầu anh Điểm khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Năm phân xác nạn nhân thành nhiều mảnh, bỏ vào bao tải, mang ra đổ xuống suối Mà Lâm.
Một số bộ phận thi thể nạn nhân Điểm bị đối tượng chôn ở đám ruộng gần nhà với mục đích phi tang xác.